Đối tượng Nguyễn Thị Thu Hương cam kết với cơ quan chức năng sẽ rời Hậu Giang để trở về thành phố Hồ Chí Minh.
Thế nhưng không thực hiện và lây bệnh cho một người khác.
Công an huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang đã khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam Nguyễn Thị Thu Hương, 48 tuổi.
Ngụ tại quận Gò Vấp, tp Hcm về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Ngày chín tháng 8, Hưng đi xe tải luồng xanh đến thị trấn Một Ngàn, huyện Châu Thành A.
Ba ngày sau, Hương cùng tài xế xe tải này chở rau củ lên huyện Bình Chánh, tp Hcm bán rồi quay về thị trấn 1.000 trong đêm.
Sau đó Hương được tài xế trở đến nhà anh ruột tại xã Thạnh Hòa, huyện Phục Hiệp.
Tại đây, lực lượng chức năng phát hiện yêu cầu hai người khai báo y tế.
Hương với tài xế khai không đi thành phố Hồ Chí Minh mà chỉ đến huyện Trà Ôn của tỉnh Vĩnh Long.
Hai người từ chối việc đi cách ly tập trung và viết cam kết quay về thành phố Hồ Chí Minh.
Vào ngày 15 tháng 8, Hương tiếp tục có mặt tại một nhà trọ ở thị trấn Một Ngàn và ấp Trường Bình A của xã Trường Long A.
Tại đây, cơ quan chức năng phát hiện Hương tiếp xúc với nhiều người và có kết quả xét nghiệm dương tính với.